Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã đồng ý giảm giá dịch vụ sử dụng đường bộ cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Cho các phương tiện loại 2, loại 3, loại 4 và loại 5 với mức giảm là 30.
Thời gian thực hiện một tháng kể từ giờ ngày 12 tháng 8 đến giờ ngày 11 tháng 9.
Hết thời gian trên, phí dịch vụ sẽ trở về như mức giá trước khi thực hiện giảm giá.
Trường hợp sau thời gian trên, nếu dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, cần thiết tiếp tục hỗ trợ các đơn vị vận tải.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiếp tục xem xét.
Tổng cục Đường bộ cũng cho biết doanh thu thu phí thực tế sau khi giảm giá sẽ được cập nhật trong phương án tài chính của dự.